Theo đó, vốn ODA không hoàn lại được ưu tiên sử dụng để thực hiện chương trình, dự án cơ sở hạ tầng quy mô nhỏ, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu, phát triển nguồn nhân lực, chuyển giao tri thức và phát triển công nghệ, tăng cường năng lực và nghiên cứu, xây dựng thể chế chính sách.
Vốn vay ODA được ưu tiên sử dụng để thực hiện chương trình dự án quy mô lớn thuộc nhiệm vụ chi của ngân sách trung ương trong lĩnh vực hạ tầng kinh tế xã hội, bao gồm giao thông, thủy lợi, ứng phó biến đổi khí hậu, y tế, giáo dục.
Dự thảo cũng quy định rõ nguyên tắc cơ bản trong quản lý nhà nước về ODA, quy trình quản lý và sử dụng ODA, vốn vay ưu đãi.